Mắc phải căn bệnh ung thư trong độ tuổi chỉ từ 20 đến 40 tuổi.
Độ tuổi được coi là đẹp nhất trong cuộc đời đã không chỉ lấy đi sức khỏe.
Mà còn cả tinh thần và tương lai của người bệnh.
Tại Việt Nam, trung bình mỗi năm ước tính có 126.000 ca ung thư mắc mới.
Lấy đi tính mạng của 94.000 người.
Trong số đó, một dấu hiệu đáng lo ngại là tỷ lệ người trẻ tuổi mắc các loại bệnh ung thư.
Đang có chiều hướng tăng lên trong những năm gần đây.
Thực trạng này đã và đang khiến cho gánh nặng ung thư ngày càng trở nên trầm trọng.
Khi mà lực lượng đang ở độ tuổi lao động thì lại mất khả năng lao động.
Và cần được chăm sóc, điều trị lâu dài.
Đây cũng là nội dung chính trong chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trẻ hóa ung thư đang là thực tế đáng lo ngại tại Việt Nam.
Với tỷ lệ mắc ngày càng tăng.
Những khoản chi phí điều trị tốn kém và kéo dài.
Khiến căn bệnh ung thư thật sự trở thành gánh nặng cho gia đình và cả xã hội.
Kết quả thống kê trên 120.000 người mắc ung thư tại thành phố Hồ Chí Minh cho thấy.
Độ tuổi trung bình của người bệnh mắc ung thư là 55 tuổi.
Trẻ hơn nhiều so với các nước phát triển.
Qua thực tế khám chữa bệnh.
Các bác sĩ cũng ghi nhận nhiều trường hợp mắc ung thư ở độ tuổi thanh thiếu niên.
Đây là một bệnh nhân nữ 27 tuổi.
Dù tiền sử gia đình không có người thân bị bệnh ung thư vú.
Nhưng do thường xuyên được tiếp nhận thông tin tuyên truyền và cách tự khám vú tại nhà.
Nên đã sớm phát hiện sự bất thường trên cơ thể.
Và nhanh chóng tìm tới các cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị.
May mắn là kết quả sinh thiết cho thấy khối u của bệnh nhân lành tính.
Và có thể dễ dàng điều trị.
Mình bị nang xơ nang thì tự ở nhà kiểm tra thấy.
Thì mình lên.
Bệnh viện tỉnh kiểm tra thì họ cũng siêu âm là xơ nang.
Thế là mình cũng không yên tâm.
Mình lên trên viện Ca Tân Triều mình kiểm tra lại thì bác sĩ chọc sinh thiết thì kết luận là xơ nang lành tính.
Mình cũng thấy yên tâm hơn.
Mình cũng thấy là việc đi khám này là cũng rất tốt.
Một năm nên có khi là mình nên đi khám định kỳ hai lần thì là rất tốt cho sức khỏe của mình.
Nếu như có phát hiện bệnh sớm thì cũng dễ chữa trị.
Thực tế khám bệnh hàng ngày thì.
Bệnh nhân trẻ tuổi đến khám bệnh đông lên.
Đó có lẽ là do cái thành quả của cái chương trình tầm soát và tuyên truyền của ngành y tế cũng như là của ngành ung thư trong thời gian vừa qua.
Và cái hiểu biết của người dân sẽ cao hơn và họ trở thành những cái người mà tích cực tự đi khám và tự phát hiện bệnh cho mình.
Do đó chúng tôi nhận thấy là số lượng những cái phụ nữ còn trẻ.
Từ ngoài 20 tuổi đến 30 tuổi đi khám và phát hiện sớm.
Bệnh rất là đông và tăng đột biến so với những thời gian trước.
Tuy nhiên thì cái tỷ lệ mắc bệnh ung thư vú vẫn rơi vào đỉnh điểm từ ngoài 40 tuổi trở đi.
Chứ không phải là rơi vào lứa tuổi trẻ.
Nhưng mà cái tỷ lệ mắc bệnh ung thư vú có xu hướng trẻ hóa thì tăng hơn so với những thời gian trước.
Theo quan điểm của các bác sĩ.
Trong số các yếu tố nguy cơ dẫn đến tỷ lệ người trẻ tuổi mắc ung thư vú.
Đầu tiên phải kể đến những thói quen xấu trong lối sống và sinh hoạt.
Từ việc ăn uống, ngủ nghỉ.
Cho đến việc sử dụng các loại thuốc tránh thai, thuốc nội tiết.
Mà không có sự kiểm soát chặt chẽ của bác sĩ.
Khiến cho tỷ lệ mắc bệnh tăng cao hơn so với thời gian trước.
Cùng với chiều hướng trẻ hóa độ tuổi mắc.
Cái nguyên nhân ung thư vú thì đa phần là đến từ lối sống và từ môi trường.
Thế còn cái tỷ lệ những bệnh nhân.
Mà có yếu tố gia đình hoặc là yếu tố di truyền.
Thì nó đóng cái tỷ lệ thấp.
Trong nguyên nhân ung thư vú.
Những cái nhận định đó của khoa học thì nó liên quan đến cái chuyện.
Mà chúng ta điều chỉnh lối sống.
Làm sao mà.
Vận động nhiều.
Hoạt động thể chất đầy đủ.
Ăn uống lành mạnh, cân bằng.
Đối với chị em.
Thì cũng nên khám định kỳ để mà có thể phát hiện.
Những cái tổn thương sớm của vú.
Với những phụ nữ độ tuổi ngoài 30 là chúng ta có thể quan tâm đến cái chuyện.
Tự khám vú cho mình rồi.
Ung thư vú mà ở cái lứa tuổi.
Thì cái tiên lượng nó sẽ xấu hơn rất là nhiều.
Do vậy thì cái quá trình.
Chữa bệnh nó sẽ khó khăn hơn.
Cái việc đáp ứng với điều trị nó cũng khó khăn hơn.
Và đương nhiên là cái phần thời gian mà người phụ nữ phục hồi sau cái quá trình điều trị.
Nó cũng sẽ đem lại rất là nhiều những gánh nặng.
Cho chính bản thân người bệnh.
Là cho các bác sĩ theo dõi và điều trị.
Bởi vì bạn biết rằng là điều trị ung thư vú là một con đường rất là dài.
Chứ nó không kết thúc khi người bệnh.
Đã ra khỏi bệnh viện.
Do vậy thì đấy là cái thực tế rất là khó khăn mà các bạn cần hiểu.
Để chuẩn bị sẵn cho mình một cái tâm lý.
Cũng như là về tất cả những cái vấn đề liên quan cho cái việc chữa bệnh đạt được cái thành công cao.
Cùng với ung thư vú.
Ung thư dạ dày cũng là một trong những loại ung thư thường gặp.
Bệnh nhân này mới 27 tuổi.
Cách đây một năm.
Đã nội soi dạ dày.
Và được chẩn đoán viêm dạ dày mạn tính.
Tuy nhiên, do chủ quan.
Bệnh nhân đã không điều trị.
Và theo dõi bệnh trong một thời gian dài.
Để bây giờ quay lại bệnh viện.
Với biểu hiện đau thượng vị.
Kết quả soi cho thấy.
Ổ loét tương đối lớn.
Và kết quả sinh thiết mô bệnh học cho thấy.
Bệnh nhân đã bị ung thư dạ dày, tuyếp biểu mô tuyến.
Ung thư dạ dày chúng ta biết là.
Theo các nghiên cứu kinh điển trước đây.
Là gặp ở độ tuổi.
Trên 50 tuổi.
Và 6 70 tuổi thì cái tỷ lệ con số tương đối cao.
Tuy nhiên ngày nay.
Trong thực tế lâm sàng.
Nói chung và đặc biệt ở bệnh viện K chúng tôi.
Xu hướng trẻ hóa.
Trong các bệnh lý ung thư nói chung và ung thư dạ dày.
Bắt đầu có những biểu hiện.
Chúng tôi đã và đang làm các nghiên cứu về thống kê.
Thì hy vọng trong thời gian gần nhất chúng tôi sẽ có tổng kết cái thống kê này.
Và đưa ra một cái con số.
Có sức thuyết phục.
Để chứng minh là.
Cái sự dịch chuyển.
Về mặt trẻ hóa.
Trong bệnh lý ung thư, trong đó có ung thư dạ dày.
Theo thống kê của WHO.
Mỗi năm có khoảng 1 triệu ca ung thư dạ dày mới mắc.
Đứng hàng thứ năm trong các bệnh lý ung thư thường gặp.
Ở cả hai giới.
Còn tỷ lệ tử vong do ung thư dạ dày đứng hàng thứ ba.
Trong tổng số ca tử vong bởi các bệnh lý ung thư.
Qua thực tế khám chữa bệnh.
Các bác sĩ nhận thấy.
Ung thư dạ dày tương đối phổ biến ở Việt Nam.
Nguyên nhân cho thực trạng này vẫn là câu hỏi còn đang bỏ ngỏ.
Tuy nhiên, các chuyên gia đã chỉ ra một số yếu tố nguy cơ dẫn đến ung thư dạ dày.
Như nhiễm vi khuẩn HP.
Duy trì chế độ ăn có nhiều đồ nướng.
Đồ ăn lên men hoặc mốc.
Ăn nhiều thịt, ít rau.
Lạm dụng rượu bia, thuốc lá.
Lối sống ít vận động trong một thời gian dài.
Làm sao để phát hiện sớm nhất.
Ung thư dạ dày.
Ở cái người.
Vì cơ cấu bệnh tật nó trẻ hóa lên.
Thì trước đây với những cái tuổi.
Trên 40 chúng ta mới đi sàng lọc.
Thì bây giờ do cơ cấu bệnh tật như vậy chúng ta sàng lọc ở tuổi 30.
Hoặc thậm chí trẻ hơn.
Hoặc ở những người.
Có yếu tố nguy cơ cao, ví dụ như là nhiễm vi khuẩn HP.
Hay là tiền sử trong gia đình có những người đã mắc bệnh ung thư.
Hoặc là viêm dạ dày mãn tính mà điều trị lâu không hết.
Hoặc là ở những cái yếu tố.
Lạm dụng, ví dụ hoạt động thể chất ít, béo phì nhiều.
Thì tôi cho đó là những cái nhóm tuổi trẻ mà cần phải sàng lọc ung thư sớm.
Chuẩn đoán ở giai đoạn ung thư sớm.
Vẫn là chìa khóa vàng.
Trong điều trị bệnh ung thư nói chung.
Và đặc biệt ung thư dạ dày nói riêng.
Mặc dù ngành ung thư đã có nhiều tiến bộ trong việc tầm soát.
Phát hiện cũng như chẩn đoán và điều trị.
Làm giảm tỷ lệ phát hiện ở giai đoạn muộn từ 60 đến 70%.
Xuống còn 40% trong những năm gần đây.
Tuy nhiên, thách thức từ thực trạng số lượng bệnh nhân ung thư được phát hiện mới vẫn không có dấu hiệu giảm.
Vẫn là một bài toán khó.
Và là gánh nặng cho xã hội.
Khi bệnh nhân còn đang ở độ tuổi học tập và lao động.
Ở Việt Nam.
Là hầu như tất cả các loại ung thư đều tăng.
Chứ không phải chỉ một số.
Ngoài những loại ung thư mà thường gặp.
Như ở nữ giới là vú.
Ở nam giới là.
Phổi thì hiện nay rất nhiều các loại.
Ung thư ở cả hai giới.
Đều có xu hướng được tăng lên.
Trong số các cái bệnh nhân.
Phát hiện ra hàng năm như vậy.
Tức là phát hiện sớm và phát hiện mới đấy.
Và tỷ lệ mắc đó.
Cũng như là tỷ lệ tử vong ấy.
Thì ngoài những cái.
Bệnh nhân mà gặp ở mọi lứa tuổi.
Ở mọi giới.
Thì có một cái.
Mà trong thực hành lâm sàng.
Trong thăm khám điều trị của mình chúng ta thấy là.
Có hiện tượng trẻ hóa.
Các bệnh nhân ung thư có nghĩa là.
Rất nhiều loại ung thư.
Chúng ta biết là.
Thường gặp người.
Người có tuổi.
Càng vì cái nửa tuổi về sau cuộc đời ấy.
Thì cái tỷ lệ mắc các bệnh.
Các cái đột biến di truyền, các bệnh ung thư, bệnh mãn tính, bệnh ác tính thường gặp nhiều lên.
Nhưng trong thời gian vừa rồi.
Thì có một tỷ lệ.
Là mặc dù chưa có một thống kê đầy đủ ở Việt Nam.
Nhưng mà qua thực tế.
Ghi nhận các ung thư qua quá trình chẩn đoán và điều trị tại các bệnh viện, nhất là tại bệnh viện Bạch Mai.
Chúng tôi thấy.
Một tỷ lệ.
Là các bệnh nhân trẻ.
Nghĩa là tuổi.
Đang còn rất trẻ đã mắc những cái bệnh.
Mà thường trước kia hay gặp ở người có tuổi.
Hoặc người trung niên, người có tuổi.
Ví dụ như là ung thư vòm.
Một số loại ung thư khác nữa.
Bệnh nhân này xuất hiện hạch cổ.
Có biểu hiện đau kèm theo sốt cao từ cách đây một tháng.
Sau khi được làm các xét nghiệm.
Chụp cộng hưởng từ đánh giá các tổn thương u vòm.
Và chụp PET CT.
Thì đã phát hiện tổn thương di căn hạch tại chỗ.
Theo phác đồ điều trị.
Bệnh nhân sẽ phải điều trị hóa xạ trị đồng thời.
Chẳng ai có thể ngờ.
Một cô bé mới 15 tuổi.
Lại mắc căn bệnh ung thư vòm họng.
Và phát hiện khi đã ở giai đoạn 2.
Cả gia đình lẫn bệnh nhân đều như sụp đổ.
Thời gian điều trị không biết khi nào mới kết thúc.
Việc học tập.
Coi như bỏ dở.
Cánh cửa tương lai.
Dường như đã đóng lại trước mắt bệnh nhân.
Khi phát viện thì nó cũng khóc nhiều lắm nhưng mà.
Kiểu là các bác sĩ cũng động viên.
May mắn là cháu gặp được.
Bác sĩ cũng hết lòng vì.
Vì cháu đấy nên là cháu cũng đỡ hơn nhiều.
Bác sĩ cũng khuyên cháu thì bác sĩ sẽ.
Chữa được, bệnh của cháu nó chữa được nên cháu cũng đỡ.
Đầu tiên tôi biết cháu khóc kinh lắm.
Ung thư vòm thì đôi khi cũng hay gặp một số trường hợp thì gặp những người trẻ tuổi.
Thì một là có thể yếu tố về gen.
Thứ hai là nó có thể.
Do môi trường sống có thể là.
Khi bệnh nhân là bệnh nhân nữ thì có thể bệnh nhân là.
Không hút thuốc, tuy nhiên là trong.
Sống trong môi trường có người thân hoặc người xung quanh hút thuốc.
Do vậy thì nó cũng sẽ bị tác dụng của khói thuốc lá.
Thứ hai nữa là do cái chế độ ăn uống.
Và đặc biệt là những trên cái vùng cao thì đôi khi họ có thể dùng những thức đồ ăn và các gia vị nó khác nhau.
Thứ ba nữa là trong cái điều kiện có thể một số nhiễm cái virus như là virus HPV.
Có lẽ một cái yếu tố nguy cơ cái bệnh ung thư vòm gặp những người trẻ tuổi, đặc biệt như bệnh nhân nữ này.
Bệnh nhân nam này cũng chỉ mới 17 tuổi.
Biểu hiện ở vùng trung thất.
Bệnh nhân tiếp nhận điều trị hóa chất từ năm 2017 đến nay.
Tuy khối u đã nhỏ lại sau một thời gian điều trị, nhưng khối u đã xâm lấn vào da, khiến cho việc điều trị.
Trở nên khó khăn hơn rất nhiều.
Em thấy sức khỏe của mình tiến triển nhanh và tốt ạ.
Em cảm thấy lạc quan hơn thôi, tại vì đã có những bác sĩ điều trị cho mình rồi.
Mặc dù vẫn giữ được tinh thần lạc quan trước căn bệnh hiểm nghèo.
Nhưng bệnh nhân này sẽ còn phải đối mặt với một chặng đường dài chiến đấu với bệnh tật ở trước mắt.
Tôi lấy ví dụ như là cái ung thư vú chẳng hạn.
Trước đây là từ phụ nữ độ 45 50 tuổi trở lên mới mắc.
Nhưng bây giờ cái lứa tuổi rất trẻ.
Có những người hai mấy ba mấy là đã mắc rồi.
Cũng như vậy.
Như cái trường hợp này là một cái.
Cháu bé mà mới có 17 tuổi là cái tuổi thanh niên rất tốt mắc những cái bệnh này.
Đây là những cái lứa tuổi tốt nhất.
Để mà sau này có nhiều những cái đóng góp cho xã hội.
Cho cuộc sống thì lại là mắc những cái bệnh hiểm nghèo như thế này.
Cho nên rằng đây nó là một cái hồi chuông cảnh báo.
Để chúng ta phải có những cái biện pháp để mà phòng tránh, đồng thời phát hiện sớm để đưa lại cái điều trị nó mới mang lại cái kết quả tốt.
Ngoài các rối loạn nội tiết.
Tổn thương có tính di truyền trong cơ thể mỗi người.
Thì sự gia tăng của căn bệnh ung thư.
Là tổng hòa của các yếu tố do điều kiện ngoại cảnh tác động liên quan đến môi trường ô nhiễm.
Thực phẩm nhiễm nhiều hóa chất.
Thuốc bảo vệ thực vật.
Chất kích thích tăng trưởng.
Hoặc chính con người.
Đã tự mang họa đến cho mình.
Bởi lối sống thiếu khoa học.
Với thói quen xấu.
Như hút thuốc.
Chế độ dinh dưỡng không an toàn hợp lý.
Nếu nhìn vào các yếu tố nguy cơ chủ quan.
Mỗi người đều có thể tự phòng tránh được căn bệnh nguy hiểm này.
Cho chính mình.
Quý vị và các bạn thân mến.
Một trong những điều kiện quan trọng nhất để việc điều trị ung thư đạt được hiệu quả vẫn là phát hiện sớm.
Người trẻ tuổi cần thay đổi suy nghĩ.
Ung thư là bệnh.
Của những người lớn tuổi.
Bởi căn bệnh này vốn không chừa một ai.
Chính vì vậy, bên cạnh việc duy trì lối sống lành mạnh.
Mỗi người cần là bác sĩ của chính mình.
Hãy tự theo dõi sự thay đổi trong sức khỏe của mình.
Tới các cơ sở y tế để được tầm soát.
Phát hiện và điều trị sớm.
Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.